Bệnh bạch hầu liên tục có ca mắc mới và tử vong.
Bệnh bạch hầu đang diễn biến khá phức tạp tại các tỉnh Tây Nguyên.
Chính quyền địa phương đã phối hợp cùng với ngành y tế tăng cường phòng chống.
Khoanh vùng cách ly và tiến hành phun khử khuẩn tiêm phòng cho người dân.
Những địa phương có số ca mắc mới bạch hầu trong thời gian gần đây là Gia Lai, Đắk Lắk.
Kon Tum và hầu hết đều có ca tử vong.
Mới đây nhất là trường hợp học sinh 9 tuổi tại Gia Lai.
Các biện pháp khoanh vùng cách ly và phun khử khuẩn đã được triển khai ngay lập tức để dập dịch.
Bạch hầu đã xuất hiện từ nhiều tháng qua tại khu vực Tây Nguyên.
Nhưng cho đến nay thì còn nhiều diễn biến phức tạp.
Không loại trừ khả năng sẽ có ca mắc mới trong thời gian tới.
Khi mà vẫn còn người dân chưa được tiêm phòng hoặc là tiêm phòng không đầy đủ.
Bạch hầu là bệnh truyền nhiễm, nhiễm độc cấp tính do vi khuẩn bạch hầu gây nên.
Bệnh có tốc độ lây lan nhanh, khó kiểm soát.
Nhất là thời gian ủ bệnh lâu, nhưng khi đã xuất hiện triệu chứng ra bên ngoài.
Thì diễn biến lại rất nhanh, tỷ lệ tử vong cao.
bạch hầu là bệnh truyền nhiễm diễm độc cấp tính do vi khuẩn bạch hầu gây nên
Thời gian qua, các tỉnh Tây Nguyên đã triển khai rất nhiều chiến dịch tiêm phòng bạch hầu cho người dân.
Tuy nhiên, ý thức của người dân còn kém.
Một số người chưa chủ động đi tiêm mà cán bộ y tế phải vận động.
Chính vì thế, nguy cơ dịch bệnh bùng phát vẫn còn trong cộng đồng.